Phát huy truyền thống cũng như tình cảm tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam Lào.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ký văn bản thành lập nhóm công tác gồm các chuyên gia về di sản và văn hóa hỗ trợ Lào hoàn thiện hồ sơ.
Trình UNESCO công nhận khu bảo tồn quốc gia Hin Nam No là di sản thiên nhiên thế giới.
Khu bảo tồn Hin Nam No là quần thể núi đá vôi lớn nằm tại tỉnh Kham Muan, cách tỉnh Lị Tha Hích khoảng 150 km về phía đông nam Lào.
Có tiềm năng lớn về du lịch tự nhiên với hệ thống hang động đá vôi đẹp, bao gồm hang Nangen, động vua, hang trời, động Không Lo và động Xe Bang Pha, cùng hệ thống động thực vật phong phú đa dạng.
Việc hỗ trợ xây dựng hồ sơ đề cử là hoạt động nằm trong kế hoạch đã được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Và Bộ Thông tin Văn hóa và Du lịch Lào ký kết tại biên bản ghi nhớ ngày 10 tháng 1 năm 2018.
Với mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ tích cực hỗ trợ phía Lào trong việc xây dựng hồ sơ đề cử của vườn quốc gia Hin Nam No.